Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 7 đã gây mưa lớn tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Dẫn đến nguy cơ cao về lũ ống, lũ quét và sạt lở đất tại khu vực này.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do mưa lớn nên mực nước trên các sông đang tăng nhanh.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, trên lưu vực sông Lô, sông Thao và sông Cầu.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ từ 1 tới 2 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Lô tại Tuyên Quang, trên sông Thao tại Yên Bái.
Và sông Cầu tại Đáp Cầu có khả năng đạt mức báo động một.
Trên sông Chảy tại Bảo Yên do Thủy điện Bắc Hà thông báo xả lũ với lưu lượng 1.490 m ba một giây.
Nên trong 4 tới 12 giờ tới, mực nước trên sông Chảy tại Bảo Yên, Lào Cai sẽ lên nhanh.
Và có khả năng đạt đỉnh ở mức 74 m, dưới báo động 3 khoảng 1 m.
Do các tỉnh miền núi phía Bắc vừa trải qua một đợt mưa lớn.
Mặt đất tại nhiều nơi nền rất yếu, nguy cơ cao về sạt lở khi trời mưa.
Đặc biệt là tại các địa phương như Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Chú ý phương án ứng phó, sơ tán dân tại các vùng nguy hiểm, dễ xảy ra lũ ống, lũ quét và sạt lở.